Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương rà soát, sửa đổi hướng dẫn đánh giá cấp độ dịch COVID-19.
Cụ thể, ngày 9 tháng 1, Văn phòng Chính phủ ban hành công văn số 192 VPCP KGVX truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương rà soát, sửa đổi hướng dẫn đánh giá cấp độ dịch tại quyết định số 4800 QD BIT ngày 12 tháng 10 năm 2021.
Thực hiện nghị quyết số 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ, ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 cho phù hợp với tình hình mới.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo việc sử dụng thuốc điều trị, kể cả thuốc kháng virus, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Ra soát, chỉ đạo nhập khẩu, sản xuất, sử dụng, phân phối thuốc kháng virus đảm bảo công khai, minh bạch và đúng quy định.